Thưa quý vị, nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho người dân trong đăng kiểm phương tiện cơ giới, thì Bộ Công an đã chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông tăng cường cơ sở, trang thiết bị, kỹ thuật, con người để hỗ trợ Bộ Giao thông Vận tải thực hiện công tác đăng kiểm, đáp ứng nhu cầu chính đáng của người dân.
Và ngay trong ngày 11 tháng 3, Bộ Công an đã bắt đầu tăng cường lực lượng tới các trung tâm đăng kiểm. Thông tin này ngay lập tức đã nhận được sự ủng hộ đồng tình của người dân và cư dân mạng.
Quá sốt ruột với cảnh ăn đợi nằm chờ đăng kiểm.
Để xe lại thì sợ có gì hư hỏng thêm hay mất xe, ngủ lại hai đêm thì mũi đốt đỏ hết người.
Nhà cách trạm đăng kiểm chừng 2 km nhưng tôi đã phải ăn 6 bữa cơm lề đường, 2 đêm ngủ ngoài đường và nghỉ làm việc 2 ngày để đi làm thủ tục đăng kiểm xe.
Ngày thứ sáu, ăn đợi nằm chờ tại trạm đăng kiểm.
Ba ngày rồi tôi chưa tắm. Khi có ô tô vào trung tâm đăng kiểm thì các xe sau phải nhích lên.
nhiều lúc tôi không dám đi với các xe sau

Mệt mỏi, bức xúc vì phải chờ đợi quá lâu, đó là tâm tư chung của hàng trăm nghìn chủ xe tới hạn đăng kiểm thời gian này.
Chưa bao giờ người đi đăng kiểm lại phải mang theo màn, chăn và cả đồ ăn thức uống.
Để nhanh chóng tháo gỡ những khó khăn cho ngành đăng kiểm, ngày 10 tháng 3, Bộ Giao thông Vận tải kiến nghị Thủ tướng cho phép sử dụng lực lượng đăng kiểm của Bộ Công an, Bộ Quốc phòng tham gia công tác kiểm định xe cơ giới tại các trung tâm đăng kiểm. Đây tháo gỡ điểm nghẽn đăng kiểm. Ngoài cái việc tăng cường lực lượng thì Cục Cảnh sát Giao thông cũng tăng cường cả hạ tầng của các trạm đăng kiểm.